Là cái đổ ngả và cái sâu bệnh và cái giảm phân bón thuốc bảo vệ thực vật thì cái đó là nó giảm hơn rất nhiều. Tuy nhiên, để áp dụng phổ biến, nhà sản xuất cần nghiên cứu hoàn thiện các tính năng.
Để máy có thể hoạt động tốt trên mọi cánh đồng, nhất là đối với vùng đất lung nhiều bùn nhão.
Nếu mà cải tiến được mà cái máy nó chạy được trên cái đồng đất nhão thì nó sẽ phù hợp với cái vùng đây đất nó cũng hơi nhão.
Thành ra là nếu đề nghị là cái trên cái bên mà công nghệ máy cải tiến cho máy cấy nó phù hợp chứ là được.
Thì bà con rất là ủng hộ cái máy cấy.
Việc ứng dụng máy cấy trong khâu gieo xạ không chỉ tiết kiệm được lượng lúa giống, giải phóng sức lao động.
Mà còn bảo đảm cho việc xuống giống trong thời gian ngắn, phù hợp áp dụng cho các cánh đồng lớn.
Áp dụng cái giải pháp mà cấy lúa bằng máy thì cũng đồng nghĩa với việc mà chúng ta đẩy mạnh.
Tăng nhanh cái tốc độ là cơ giới hóa ở trong sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là ngay từ cái khâu là gieo cấy.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng đảm bảo được là với những cái mô hình mà cấy lúa thì nó.
Hạn chế được cái tình trạng là đổ ngã, rồi hạn chế được cái tình trạng sâu bệnh.
Do đó là cái chi phí đầu vào nó cũng được giảm theo thì cái giá thành sản xuất lúa nó sẽ tốt hơn.
Cái áp lực dịch hại nó hạn chế rất là tốt, cho nên đây phải nói là một cái giải pháp rất là hay.
Hiện nay, trên trà lúa này đã áp dụng phương pháp cấy máy được gần một tháng.
Mật độ giữa các bụi lúa vừa phải, bà con cũng không cần bón nhiều phân.
Phun nhiều thuốc bảo vệ thực vật mà sâu bệnh dịch hại cũng hạn chế phát sinh.
Đây là một trong những tiêu chí để thực hiện tốt quy trình trong sản xuất.
Góp phần bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, nâng cao chất lượng lúa hàng hóa.
Để giúp nông dân tiếp cận và phổ biến công nghệ cấy lúa bằng máy.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ thông báo kết quả hội nghị thượng đỉnh với Nga.
Tây Ban Nha trở thành điểm đến hàng đầu của.
Người di cư.
Thưa quý vị và các bạn, thông báo về kết quả hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga ngày 17 tháng 7.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đánh giá mối quan hệ giữa Washington với Moscow.
Đã ở mức tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Song mối quan hệ này đang được cải thiện và sẽ trở nên tốt đẹp hơn trong tương lai.
Phát biểu tại Nhà Trắng sau khi kết thúc chuyến công du châu Âu.
Tổng thống Donald Trump cho biết trong cuộc gặp riêng với Tổng thống Putin.
Hai bên đã thảo luận về vấn đề.
Triều Tiên, Trung Đông, đặc biệt là cuộc khủng hoảng Syri và tham vọng hạt nhân của Iran.
Bên cạnh đó, Tổng thống Donald Trump cho hay.
Ông và người đồng cấp Putin đã đề cập đến việc giảm trừ vũ khí hạt nhân trên toàn thế giới.
Cũng trong cuộc họp báo, Tổng thống Mỹ cho rằng mình đã phát biểu nhầm.
Trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Nga tại Helsinki.
Tổng thống Donald Trump cho biết trong cuộc họp báo đó.
Ông muốn nói rằng ông không thấy lý do gì để Nga không can thiệp vào cuộc bầu cử của Mỹ.
Chứ không phải là không có lý do gì mà Nga đã can thiệp.
Bên cạnh đó, Tổng thống Trump cũng bày tỏ sự tin tưởng và ủng hộ.
Đối với các cơ quan tình báo của Mỹ.
Đồng thời lưu ý rằng sự can thiệp của Nga không ảnh hưởng đến kết quả cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Đề cập đến vấn đề Triều Tiên, Tổng thống Donald Trump cho rằng.
Không có giới hạn về thời gian đối với việc hủy bỏ chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Cuộc họp báo được tổ chức trong thời điểm giới nghị sĩ thuộc cả hai đảng.
Cộng hòa và Dân chủ đều bày tỏ sự không hài lòng về hội nghị Helsinki.
Khi mà Tổng thống Mỹ từ chối đưa ra những chỉ trích cụ thể về phía Nga.
Ngày 17 tháng 7, phát biểu sau cuộc họp ngoại trưởng các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Đại diện cấp cao về an ninh và đối ngoại của khối, bà Federica Mogherini cho biết.
EU đã nhất trí triển khai một cơ chế pháp lý nhằm bảo vệ các công ty châu Âu tại Iran.
Trước các lệnh trừng phạt của Mỹ nhắm vào nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Theo bà Mogherini.
EU đã thông qua cơ chế phong tỏa các lệnh cấm vận của Mỹ và sẽ làm tất cả các biện pháp có thể.
Để cho phép Iran hưởng các lợi ích kinh tế tương tự như việc gỡ bỏ trừng phạt.
Tuy nhiên, đại diện EU thừa nhận việc đối phó với các lệnh trừng phạt của Mỹ là rất khó khăn.
Do vị thế của nước này trong nền kinh tế thế giới.
Cơ chế phong tỏa của EU sẽ được áp dụng từ ngày 6 tháng 8 tới.
Trùng với thời điểm áp dụng các lệnh trừng phạt đầu tiên của Mỹ đối với Iran.
Quy định phong tỏa của EU được thiết lập từ năm một nghìn chín.
Cho phép bảo vệ các doanh nghiệp và cá nhân trên thế giới trước các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Dựa trên nguyên tắc các thực thể này nằm ngoài lãnh thổ thuộc quyền tài phán của luật pháp Mỹ.
Trước đó EU đã bác yêu cầu của Mỹ cô lập kinh tế của Iran.
Bà Mogherini cho biết các nước châu Âu đã thông qua việc triển khai một công cụ pháp lý.
Nhằm bảo vệ các doanh nghiệp châu Âu đang làm ăn tại Iran.
Số người di cư đến bờ biển Tây Ban Nha đang gia tăng.
Và hiện nước này đã vượt qua Italia trở thành điểm đến hàng đầu của những người di cư vượt Địa Trung Hải.
Đây là thông tin được Tổ chức Di cư Quốc tế đưa ra trong báo cáo ngày 17 tháng 7.
Theo báo cáo, từ đầu năm đến nay, đã có hơn 18.000 người di cư đến Tây Ban Nha.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2017, trong đó riêng trong tháng 6 vừa qua ghi nhận gần 10.000 người.
Trong khi đó, số người di cư đến Italia là 17.800 người, giảm đột biến so với 93.200 người trong nửa đầu năm ngoái.
Ở phạm vi toàn châu Âu trong 6 tháng đầu năm 2018.
Số người di cư vượt Địa Trung Hải tới lục địa già là gần

Số người di cư đến Italia đã bắt đầu giảm mạnh sau khi Italia và Libya đạt thỏa thuận hợp tác.
Nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp cách đây một năm.
Con số này tiếp tục giảm kể từ khi chính phủ Italia hồi tháng trước từ chối mở cửa các cảng của nước này.
Cho các tàu cứu hộ nước ngoài hoạt động trên biển Địa Trung Hải.
Trong khi đó, Tây Ban Nha đã đồng ý mở cảng biển để tiếp nhận các tàu cứu hộ người di cư.
Của các tổ chức từ thiện bị từ chối cập cảng Italia.
Truyền thông Ai Cập đưa tin một số nhóm vũ trang đối lập của Syria đã ký thỏa thuận ngừng bắn.
Trong cuộc họp ở Cairo dưới sự bảo trợ của cơ quan tình báo Ai Cập cùng với sự bảo đảm của Nga.
Thỏa thuận bao gồm việc đồng ý tham gia các nỗ lực chống khủng bố và hướng tới một giải pháp chính trị.
Cho cuộc khủng hoảng Syri, cho phép những người tị nạn di cư hồi hương và trả tự do.
Cho những người bị bắt giữ.
Cùng ngày, truyền hình nhà nước Syri đưa tin trên tinh thần thỏa thuận ngừng bắn mới này.
Hàng nghìn người sẽ có thể rời khỏi hai thị trấn bị phiến quân chiếm giữ từ năm 2015 là.
Kafraya và Foua ở tỉnh Idlib.
Phiến quân cũng có kế hoạch trả tự do cho những người dân bị bắt giữ ở các thị trấn này.
Theo giới quan sát, đây là diễn biến đáng chú ý tại Syri.
Thời gian qua, Ai Cập đang thể hiện sự chủ động và tích cực trong việc hỗ trợ tìm kiếm giải pháp.
Cho cuộc khủng hoảng ở quốc gia Trung Đông này.
Trong khi đó, Nga cũng đang hỗ trợ chính quyền Tổng thống al Assad.
Giành lại nhiều khu vực do phe đối lập kiểm soát thông qua đàm phán.
Nelson Mandela không chỉ được thế giới ngưỡng mộ bởi ông là tổng thống da đen đầu tiên của người Nam Phi.
Là người anh hùng trong cuộc đấu tranh chống chủ nghĩa phân biệt chủng tộc Apartheid mà còn là biểu tượng quốc tế cho tinh thần tự do, đoàn kết dân tộc và lòng vị tha. Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại cuộc đời và sự nghiệp của huyền thoại này nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh của ông, ngày 18 tháng 7 năm 1918, ngày 18 tháng 7 năm 2018. Được người dân Nam Phi gọi bằng cái tên trìu mến là Tata, tức là cha.
Cựu Tổng thống Nelson Mandela sinh ngày 18 tháng 7 năm 1900.
Tại một ngôi làng nhỏ ở phía đông Nam Phi thuộc bộ tộc Tembu.
Những ngày tháng của thời niên thiếu, Nelson Mandela thường được nghe về các sự tích anh hùng.
Của nhân dân châu Phi chống lại sự xâm lược của người da trắng.
Đây chính là động lực thôi thúc ông đấu.
Tranh cho sự nghiệp giải phóng người da màu.
Nhiều người cho rằng việc chúng ta đang làm là vô ích và không mang lại tương lai.
Nhưng tôi không nghĩ như vậy.
Con đường trở thành huyền thoại của Nelson Mandela bắt đầu từ năm 1900.
Khi thành lập Liên đoàn Thanh niên của Đại hội Dân tộc Châu Phi ANC.
Kể từ đây, ông tham gia phong trào chống chính sách phân biệt chủng tộc của đảng này.
Trong cuộc đấu tranh, ông luôn bị nhà cầm quyền tra xét, giam cầm, đe dọa.
tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Ông bị bắt và bị kết án tù chung thân về tội phản quốc.
Và bị giam trong xà lim của nhà tù đảo Robben ngoài khơi của Cape Town.
Tại đây, Mandela tiếp tục đấu tranh bất khuất cho phong trào chống phân biệt chủng tộc và trở nên nổi tiếng.
Ngày 11 tháng 2 năm 1990, sau nhiều áp lực từ trong nước và cộng đồng quốc tế.
Chính phủ Nam Phi phải thả ông, kết thúc cuộc sống 27 năm tù đày và trở về với nhân dân.
Ngày 27 tháng 4 năm 1994.
Một cuộc bầu cử tổng thống dân chủ được tổ chức lần đầu tiên.
Trong lịch sử Nam Phi và lần đầu tiên một người da đen.
Ông Nelson Mandela đã lên làm tổng thống.
Những đóng góp to lớn của ông đã được vinh danh bằng rất nhiều giải thưởng.
Tiêu biểu là giải thưởng Nobel Hòa bình năm một nghìn chín.
Giải thưởng Lenin của Liên Xô cũ và giải thưởng tự do của Mỹ.
Đặc biệt tháng 11 năm 2009, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 64.
Đã thống nhất lấy ngày 18 tháng 7 là ngày quốc tế Nelson Mandela.
Tổng thống Nelson Mandela là biểu tượng vĩ đại của công lý.
Cảm hứng của nhân loại.
Ông đã cống hiến cả cuộc đời vì nhân dân Nam Phi và nhân loại.
Nụ cười này, dáng vẻ này chắc chắn sẽ mãi sống trong ký ức của người dân Nam Phi và thế giới.
Như một tượng đài về lòng yêu thương con người và tinh thần tự do, hòa giải dân tộc.
Những hình ảnh về người anh hùng Nelson Mandela.
Cũng đã khép lại bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại